Vào chiều ngày hôm qua ngày 4 tháng 9, ba xe ô tô bốc cháy liên hoàn tại bãi đỗ xe của dãy nhà hàng tiệc cưới.
Nằm trên đường 2 tháng 9, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 h chiều ngày hôm qua, ô tô 16 chỗ biển số tỉnh Quảng Nam.
Đang đỗ trong bãi giữ xe nhà hàng tiệc cưới thì bốc cháy ở trước cabin.
Do gặp gió lớn cùng với nắng nóng, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang xe ô tô 16 chỗ đỗ sát bên cạnh.
Đám cháy được khống chế sau hơn 10 phút.
Tại hiện trường, hai ô tô 16 chỗ bị lửa thiêu rụi, trơ khung sắt, một ô tô 5 chỗ gần đó bị cháy xém.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.